Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đại sứ Nhật Bản và đại sứ Thái Lan đến chào xã giao.
Tại buổi tiếp đại sứ Nhật Bản Umeda Kunio, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân mong ngài đại sứ sẽ tiếp tục phát huy kết quả hợp tác tốt đẹp của đại sứ Nhật Bản các nhiệm kỳ trước tại Việt Nam trong việc thúc đẩy quan hệ hai nước, hai quốc hội.
Về phần mình, các cơ quan của Quốc hội sẽ tạo điều kiện cho đại sứ hoàn thành tốt nhiệm vụ, đặc biệt là trong chuyến thăm cấp nhà nước của nhà vua và hoàng hậu sắp tới. Việt Nam sẽ đón tiếp nồng hậu và chu đáo chuyến thăm này.
Về quan hệ hai nước, Chủ tịch Quốc hội mong đại sứ tích cực thúc đẩy việc giao lưu giữa các bộ ngành và các địa phương hai nước, tăng cường giao lưu văn hóa và nhân dân hai nước, góp phần quan trọng vào việc tăng cường hiểu biết và tin cậy lẫn nhau giữa người dân Việt Nam và Nhật Bản.
Đây là nền tảng quan trọng để phát triển hơn nữa quan hệ tốt đẹp Việt Nhật đi vào chiều sâu và thực chất.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, trong quan hệ giữa hai quốc hội, hợp tác giữa các nghị viện là hoạt động không thể thiếu được, đặc biệt là nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nhật thời gian qua đã có những hoạt động hiệu quả, thiết thực.
Đại sứ Nhật Bản Umeda Kunio cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dành thời gian đón tiếp.
Đại sứ Nhật Bản cho rằng nhà vua và hoàng hậu của Nhật Bản rất mong chờ chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Chuyến thăm này là biểu tượng quan trọng của mối quan hệ hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Tại buổi tiếp đại sứ Thái Lan Manop Chaivong Phakdi, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao những đóng góp tích cực của đại sứ trong việc thúc đẩy quan hệ Việt Nam Thái Lan.
Đặc biệt là việc phối hợp tổ chức thành công các hoạt động kỷ niệm 40 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước.
Chủ tịch Quốc hội vui mừng về sự phát triển tốt đẹp của mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Thái Lan, nhất là về chính trị, kinh tế, thương mại và đầu tư.
Năm 2016, Thái Lan đã trở thành đối tác thương mại hàng đầu của Việt Nam trong khu vực ASEAN và là nhà đầu tư lớn thứ 10 trong tổng số 116 nhà đầu tư nước ngoài tại Việt Nam.
Và khẳng định Quốc hội Việt Nam sẵn sàng tạo điều kiện về chính sách pháp luật cho việc triển khai các dự án của Thái Lan đã được cấp phép và đang xin cấp phép đầu tư tại Việt Nam.
Đồng thời đề nghị Thái Lan tăng cường nhập khẩu hàng Việt Nam.
Để từng bước cân bằng cán cân thương mại hai nước. Đại sứ Thái Lan Manop Chaivong Phakdi bày tỏ vui mừng được chứng kiến quan hệ hợp tác trên tất cả các lĩnh vực giữa Việt Nam và Thái Lan ngày càng sâu rộng.
Hiệu quả và thực chất, phù hợp với tinh thần mối quan hệ đối tác chiến lược, đồng thời khẳng định sẽ làm hết mình góp phần tăng cường, thúc đẩy hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Thái Lan.